Chiều tối và đêm qua 28 tháng 6, thi thể của 8 trên 9 thành viên phi hành đoàn máy bay Casa 212 đã được tìm thấy và được tàu bệnh viện, các tàu chuyên dùng của Hải quân đưa về đất liền và được các cơ quan chuyên môn xác định danh tính.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã quyết định nâng lương một lần đối với Đại tá Lê Kiêm Toàn và 8 đồng chí còn lại, mỗi đồng chí thăng một bậc quân hàm.
Chủ tịch nước đã quyết định tặng thưởng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất đối với từng thành viên của phi hành đoàn Casa.
212. Hiện nay, Bộ Quốc phòng đang phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trình Thủ tướng Chính phủ công nhận 9 thành viên phi hành đoàn máy bay Casa 212 thuộc Lữ đoàn 918 và Đại tá Trần Quang Khải.
Trung đoàn phó kiêm tham mưu trưởng Trung đoàn 923, Sư đoàn 371, Quân chủng Phòng không Không quân, phi công lái máy bay Su-30 MK2 là liệt sĩ.
Theo kế hoạch, ngày mai 30 tháng 6, tại nhà tang lễ Bộ Quốc phòng, Quân chủng Phòng không Không quân sẽ trang trọng tổ chức lễ tang 9 quân nhân hy sinh trong vụ máy bay Casa 212.
Rơi. Trong lúc này, công việc tìm kiếm thành viên còn lại của phi hành đoàn máy bay Casa 212, trục vớt các bộ phận còn lại của máy bay Casa 212 và máy bay Su-30 MK2.
Sẽ tiếp tục được tiến hành.